Quang, tỉnh Tuyên Quang về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng này có nốt ruồi cách 4 cm trên sau cánh mũi trái. Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội là hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Đức Thắng sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại tổ 10, phường Yên Sở, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Cao Tuân Mạnh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Kép 12, xã Hương Sơn, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.